Với chính sách mở cửa, chi phí lao động hấp dẫn, những ngày đầu năm 2020 ghi nhận lãi suất Việt Nam đồng liên ngân hàng giảm mạnh.
Ở tất cả các kỳ hạn từ một tháng trở xuống qua các phiên, riêng kỳ hạn qua đêm đã rơi xuyên qua mốc 1%.
Cụ thể, phiên cuối tuần, lãi suất này giao dịch ở mức qua đêm là 0,94%, trong khi đó lãi suất đô la Mỹ cùng thị trường dừng ở mức qua đêm là 1,74%.
Như vậy, chênh lệch lãi suất giữa đồng Việt Nam và đô la Mỹ trên thị trường liên ngân hàng đang từ dương đã chuyển sang âm khá lớn.
Tại các kỳ hạn qua đêm và một tuần. Trên thị trường mở, mỗi phiên Ngân hàng Nhà nước đều đặn chào thầu 3.000 tỷ đồng trên kênh cầm cố.
Ba phiên đầu với kỳ hạn 14 ngày, hai phiên cuối tuần với kỳ hạn 28 ngày, lãi suất chào thầu đều ở mức 4%.
Theo đó, việc thặng dư thương mại lớn trong vài năm qua đã giúp Ngân hàng Nhà nước tích trữ được lượng dự trữ ngoại hối cao kỷ lục.
Đây là một yếu tố quan trọng trong cân đối thanh khoản và đà rơi sâu của lãi suất đồng Việt Nam liên ngân hàng hiện nay.
Như vậy, các yếu tố đã hỗ trợ tăng trưởng kinh tế cũng như thanh khoản hệ thống ngân hàng Việt Nam sẽ tiếp tục được bảo đảm trong các năm tiếp theo.